Năm 2020, ngành nông nghiệp của thành phố Hồ Chí Minh tập trung chuyển đổi mạnh các diện tích.
Các cây con hiệu quả thấp sang phát triển các loại cây trồng và vật nuôi chủ lực.
Nhằm nâng cao giá trị sản xuất và cải thiện thu nhập cho người dân.
Năm 2020, nông nghiệp tp hcm phấn đấu đạt tốc độ tăng trưởng GDP 6% trên một năm.
Giá trị sản xuất bình quân đạt 600 triệu đồng trên một hectare.
Diện tích gieo trồng rau an toàn 21.150 hectare.
Diện tích hoa cây kiển 2.510 hectare, đàn bò sữa 70.000 con, đàn heo 200.000 con.
Tổng sản lượng thủy sản gần 62.800 tấn, cá cảnh 220 triệu con, tỷ lệ che phủ rừng đạt gần 18%.
Phát triển số lượng doanh nghiệp nông nghiệp 1.700 doanh nghiệp.
Chứng nhận VietGAP diện tích cây rau quả 80% với 16.920 hectare.
Để các doanh nghiệp, hợp tác xã nâng cao khả năng hội nhập, phát triển thị trường.
Thành phố đã xây dựng cơ chế chính sách hỗ trợ.
Phát triển các sản phẩm nông nghiệp chủ lực, phát huy vai trò trung tâm của hợp tác xã.
Giúp sản xuất nông nghiệp phát triển ổn định, bền vững, nâng cao thu nhập cho người dân nông thôn, ngoại thành.